Đến thời điểm này, hầu hết các địa phương của tỉnh Gia Lai đã xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Hàng chục nghìn con lợn nhiễm bệnh đã phải tiêu hủy.
Tuy nhiên, ý thức cũng như là công tác phòng chống dịch bệnh của người dân và chính quyền địa phương.
Vẫn còn nhiều bất cập và hạn chế. Điều đó tiềm ẩn nguy cơ dịch bệnh bùng phát trở lại.
Dù trong vùng công bố dịch tả lợn châu Phi, nhưng gia đình chị Cờ Pa Hờ Líu.
Phường Sông Bờ, thị xã Ayunpa vẫn thả rông đàn lợn dưới nhà sàn.
Thậm chí, nhà hàng xóm đối diện đã có đàn lợn chết vì nhiễm bệnh.
Nhưng chị vẫn để đàn lợn nhà mình đi ăn khắp xóm.
Thú y địa phương cũng đã đến tận nơi tuyên truyền.
Tuy nhiên, việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch của người dân vẫn lơ là, chủ quan.
Nếu mà có bệnh tả lợn phải cách ly, phải chích thuốc, phải báo cáo trong làng này biết.
Để có thể ngăn chặn cái bệnh đó.
Tại huyện Iapa, đến nay gần.
Như đã vắng bóng đàn lợn thường thấy được chăn thả rông.
Bởi dịch bệnh đã làm chết hầu hết số lợn này.
Chín trên 9 xã của địa phương này đều đã công bố dịch.
Nên hầu như các chốt kiểm dịch tạm thời đều vắng bóng các cán bộ, nhân viên túc trực.
Không chỉ vắng bóng người mà thuốc phục vụ công tác tiêu độc, khử trùng cũng đã không còn.
Thế nên, công tác quản lý vận chuyển, buôn bán sản phẩm từ lợn nhiễm bệnh ra thị trường.
Không được kiểm tra xử lý.
Bây giờ thì không còn thuốc nữa, không phun được nữa.
Bây giờ thì chỉ chặn người ta buôn chuyển là gia súc gia cầm thôi.
Để mình bắt được thì mình xử lý là theo tình huống của nhà nước.
Hết giờ người ta lại ăn cơm, mình mới tranh thủ ăn cơm, người ta về.
Cũng là hoạt động cán bộ thú y cũng phối hợp với các ngành cũng trực tiếp.
Là đi kiểm tra tình hình dịch.
Riêng tình hình dịch là cái phun thuốc tiêu độc khu trùng là chúng tôi đi phun mít.
Cái tình hình dịch thì mình phải chịu thôi chứ sao.
Không riêng cái xã này.
Toàn bộ các cái trong tỉnh cái này là bị hết.
Dù cái anh thì phun thuốc cỡ nào, dù anh hóa chất cỡ nào thì nó dịch tới dịch thôi.
Đến thời điểm này, tỉnh Gia Lai đã có 15 trên 17 huyện, thị xã, thành phố.
Xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Địa phương này đã tiêu hủy gần 26.000 con lợn bị nhiễm bệnh.
Với tổng khối lượng trên 1.300 tấn.
Dịch bệnh đã ảnh hưởng đến gần 3.000 hộ dân chăn nuôi.
Có lẽ con số này vẫn chưa dừng tại đây.
Với kiểu phòng chống dịch bệnh như thế này, tại một số địa phương của tỉnh Gia Lai.